Hội nghị xúc tiến đầu tư vào tỉnh Đồng Tháp năm 2017 đã diễn ra tại thành phố Cao Lãnh với sự hiện diện của hàng trăm doanh nghiệp, nhà đầu tư trong và ngoài nước.
Với khẩu hiệu tiềm năng của chúng tôi, cơ hội của bạn, tỉnh Đồng Tháp cam kết sẵn sàng tạo mọi điều kiện thuận lợi nhất và mong muốn các doanh nghiệp, nhà đầu tư đến với mảnh đất sen hồng này bằng thực tâm gắn bó lâu dài.
Tới dự và phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định quan điểm của chính phủ sẽ luôn lắng nghe, tạo điều kiện thuận lợi cho doanh nghiệp, nhà đầu tư xúc tiến đầu tư vào tỉnh Đồng Tháp.
Đồng Tháp là tỉnh trọng điểm về nông nghiệp, sản lượng lúa hàng năm đạt trên 3,3 triệu tấn, đứng thứ ba toàn quốc, sản lượng cá tra gần 400.000 tấn, đứng đầu cả nước và còn nhiều loại trái cây đặc sản nổi tiếng khác.
Vì vậy, ưu tiên hàng đầu trong kêu gọi đầu tư của Đồng Tháp chính là nông nghiệp, tiếp đến là du lịch.
Đồng Tháp có làng hoa Sa Đéc trăm năm tuổi, vườn quốc gia Tràm Chim là khu Ramsar của thế giới, khu di tích Gò Tháp là nơi ghi dấu nhiều huyền tích của nền văn hóa Óc Eo. Đó chính là tiềm năng dồi dào cho du lịch.
Hiện nay cầu Cao Lãnh và cầu Vàm Cống đang được thi công gấp rút, dự kiến cuối năm nay sẽ thông xe cùng với dự án kết nối trung tâm đồng bằng Mekong, đưa Đồng Tháp trở thành địa phương có hạ tầng giao thông thuận lợi.
Quốc lộ 30 và quốc lộ 54 trên địa bàn tỉnh đang được đầu tư mở rộng, hệ thống giao thông đường tỉnh và giao thông nông thôn tiếp tục được hoàn thiện.
Trước đó, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tới dâng hương, dâng hoa tại khu di tích Nguyễn Sinh Sắc ở thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Được biết, tỉnh Đồng Tháp đã thành lập quỹ khuyến học mang tên Nguyễn Sinh Sắc. Sau 7 năm vận động, quỹ này đã tiếp nhận hơn 62 tỷ đồng, giúp đỡ hàng nghìn học sinh, sinh viên có hoàn cảnh khó khăn tiếp bước đến trường.